Xác định tầm quan trọng của phong trào thi đua dân vận khéo trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Thời gian qua, bằng những cách làm hay và sáng tạo, các địa phương trong cả nước đã sớm hoàn thành tốt mục tiêu và nhiệm vụ này.
Huyện Châu Thành, tỉnh An Giang là một điển hình của việc phát huy vai trò của công tác dân vận trong xây dựng nông thôn mới.
Với trăn trở làm thế nào để sớm đạt được mục đích ý nghĩa mà chương trình mục tiêu quốc gia đề ra.
Từ đó cấp ủy chính quyền tỉnh An Giang nói chung và huyện Châu Thành nói riêng đã tập trung chú trọng đổi mới về hình thức tuyên truyền.
Xây dựng các mô hình dân vận khéo phù hợp, thiết thực, qua đó đã khơi dậy sức mạnh tổng thể để cùng chung sức xây dựng nông thôn mới.
Trong cái phong trào xây dựng nông thôn mới thì công tác dân vận nó đóng góp một cái vai trò là hết sức quan trọng.
Do đó ban dân vận trong nhiều năm qua thì cũng đã tham mưu cho huyện ủy.
Chỉ đạo mặt trận và các đoàn thể tăng cường cái công tác vận động, tuyên truyền vận động nhân dân về mục đích, ý nghĩa.
Cái tầm quan trọng cũng như là cái sự hưởng thụ của nhân dân trong cái chương trình nông thôn mới.
Để từ đó nhân dân tích cực tham gia vào là từ khi hoạch định cái quy hoạch đến tham gia đóng góp.
Xây dựng các cái phương án để xây dựng cũng như là đóng góp tiền tài vật chất.
Để đạt từng cái tiêu chí nông thôn mới.
Trước tiên phải kể đến 27 mô hình dân vận khéo trong lĩnh vực kinh tế.
Trong đó điển hình là vận động xây cất được 10 cây cầu nông thôn trị giá 5 tỷ đồng.
Làm đèn đường, nâng cấp các tuyến lộ khoảng 2 tỷ đồng.
Mô hình hỗ trợ vốn làm kinh tế hộ với số tiền 4,5 tỷ đồng.
Qua đây đã góp phần rất lớn lao trong việc đáp ứng chỉ tiêu, tiêu chí xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Lúc trước tôi mần chỉ có một cái nhà núm gom thôi, sau này được.
Hội nông dân tỉnh hỗ trợ được 25 triệu đó thì tôi cắt thêm được một cái nhà núm nữa.
Thì tôi trồng thì thấy nó thu nhập nó cũng ổn định.
Riêng lĩnh vực văn hóa xã hội, toàn huyện đăng ký 257 mô hình.
Thực hiện đạt 230 mô hình với nội dung vận động thực hiện công tác an sinh xã hội.
Cất nhà đại đoàn kết, nhà tình thương cho hộ nghèo, hỗ trợ học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Học giỏi, vận động tham gia bảo hiểm y tế toàn dân với tổng trị giá vận động thực hiện trên 19 tỷ đồng.
Qua cái tổng kết chuẩn bị cho cái công tác dân vận khéo của năm đó.
Thì xã đã thực hiện được 62 cái công trình, trong đó có cá nhân, có tập thể.
Rồi hàng rào cột cờ, cây xanh, rồi hiến đất để làm đường mở rộng thêm.
Thì càng lúc nó phát động rộng lớn hơn.
Đó là cái thực hiện thắng lợi trong cái xây dựng dân vận.
Trong công tác xây dựng nông thôn mới trong thời gian qua.
Đối với lĩnh vực xây dựng hệ thống chính trị, toàn huyện đăng ký 66 mô hình.
Thực hiện đạt 61 mô hình, trong đó điển hình.
Như mô hình tổ chức diễn đàn nghe dân nói, đây là mô hình đạt hiệu quả ngoài mong đợi.
Vì ngoài nắm chắc tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Giải quyết kịp thời những bức xúc ngay từ cơ sở, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Thì phong trào còn giúp nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cấp các ngành.
Cán bộ, đảng viên về công tác dân vận.